Xu hướng STEM là xu hướng giáo dục trang bị cho người học những kiến thức và kỹ năng cần thiết liên quan đến khoa học, công nghệ, kỹ thuật và toán học.
Khi STEM trở nên phổ biến thì những cuốn sách khoa học cũng trở thành nhu cầu thiết thực của người học và người dạy.
Nắm bắt được nhu cầu này, trong khuôn khổ hội sách mùa thu 2018, nhà xuất bản Kim Đồng đã cho ra mắt tủ sách STEM có hàm lượng nội dung chất lượng cao.
Hình thức thể hiện hấp dẫn như là một công cụ đắc lực để mở ra cánh cửa khoa học 4.0.
Tủ sách STEM là công cụ hữu ích giúp bạn đọc trẻ, thầy cô giáo và phụ huynh học sinh từng bước tiếp cận khoa học kỹ thuật.
Thành thạo nhiều kỹ năng để làm việc trong thời đại công nghệ 4.
Bộ sách khoa học nội địa trò chuyện khoa học 4.0 dành cho lứa tuổi 9 cộng của tiến sĩ Giáp Văn Dương gồm hai cuốn.
Gọi tên hạt của Chúa, con mèo của Schrödinger và quả táo của Newton.
Với hình ảnh minh họa sinh động, lời kể hóm hình theo lối trò chuyện hỏi đáp giữa cha và con.
Tiến sĩ Giáp Văn Dương đã giới thiệu và diễn giải dung dị, dễ hiểu các thành tiệu khoa học vật lý.
Các giải thưởng Nobel nổi tiếng vốn còn khó nắm bắt với bạn đọc lứa tuổi học đường.
Xuất bản từ tháng 3 năm 2018 và được tái bản chỉ sau đó vài tháng.
Bộ sách trò chuyện khoa học 4 của tiến sĩ Giáp Văn Dương là một trong những bộ sách khoa học nội địa hiếm hoi.
Và ngay lập tức đã trở thành cuốn cẩm nang yêu thích của bạn đọc nhỏ tuổi.
Sau khi đọc thì con thấy rất là ấn tượng về cái cách mà Dr. Giáp đã thể hiện cho bọn con.
Để những tuy là đó là công trình đạt giải Nobel nhưng mà nó cũng có thể rất là dễ hiểu.
Dr. Giáp đã giúp cả.
Lớp con hiểu được bản chất của cái công trình được giải Nobel ạ.
Với các cuốn sách trong tủ sách STEM, độc giả sẽ có cơ hội tìm hiểu thế giới xung quanh.
Vận dụng hiểu biết và kỹ năng để thực hành khoa học, làm chủ công nghệ 4.0 ngay trong cuộc sống hàng ngày.